Cũng trong ngày 25 tháng 2, đội quản lý thị trường số 13, Cục Quản lý Thị trường tp Hà Nội.
Đã kiểm tra kho hàng của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và công nghệ kỹ thuật TNT.
Tại địa chỉ số 5 lô A2, khu đô thị mới Nghĩa Đô, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Tại đây, lực lượng chức năng đã phát hiện và tạm giữ 5 bộ kit test nhanh covid mười chín.
Do nước ngoài sản xuất, 600 máy đo nồng độ oxy trong máu.
Theo ước tính, lô hàng có trị giá khoảng 300 triệu đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ sở hữu lô hàng có xuất trình đầy đủ hóa đơn chứng từ.
Tuy nhiên thì trên sản phẩm không có đầy đủ nhãn phụ theo quy định của pháp luật.